tuy nhiên do địa điểm hoạt động của các đối tượng gồm nhiều tỉnh thành trong cả nước

Tuy nhiên, do địa điểm hoạt động của các đối tượng gồm nhiều tỉnh thành trong cả nước, ban chuyên án đã đề nghị sự phối hợp giúp đỡ của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Yêu cầu anh Hùng đem điện thoại đến khoa chụp chiếu hình ảnh của bệnh viện để thực hiện giao dịch mua bán.
Tại đây, Phùng Văn Thảo đã tìm cách đem điện thoại đi thử nguồn điện để chiếm đoạt tài sản.
Nhưng đã bị anh Hùng phát hiện và báo với bảo vệ của bệnh viện.
Ngay sau đó, cơ quan công an quận Đống Đa đã vào cuộc và làm rõ.
Với thủ đoạn giả danh là bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đối tượng Thảo đã thực hiện chót lọt ba vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc tìm kiếm thông tin mua bán trên mạng xã hội.
Và qua những vụ việc này, người dân cần nêu cao cảnh giác khi có các giao dịch mua bán qua mạng xã hội.
Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cho biết.
Vừa bắt giữ hai vợ chồng có quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 21 tháng 6 tại khu vực tổ 28 phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên.
Hai đối tượng Chu Văn Anh và vợ là Bế Thị Dưng, chú.
Nắng mặc dù không có mạnh mẽ nhưng mức nhiệt độ trưa chiều vẫn có thể chạm mức là 35 độ.
Lui xuống các tỉnh miền Trung, trong những ngày tới thì nắng nóng sẽ vẫn duy trì ở các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể chạm mức là 33 đến 36 độ.
Nhưng đến ngày 25 thì mưa khả năng xuất hiện nhiều hơn trên khu vực.
Nên nền nhiệt độ vì thế cũng sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Giải mưa rông có xu hướng lan dần từ Nam lên Bắc nên từ nay cho đến ngày 25 tháng 6.
Mưa rông sẽ xảy ra chủ yếu tại các tỉnh từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận.
Sau đó tiếp tục lan dần đến Đà Nẵng.
Do trời nhiều mây hơn và khả năng mưa rông tăng dần nên nhiệt độ có xu hướng giảm.
Thời tiết mát mẻ hơn với nhiệt độ là từ 24 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 23 đến ngày 25 trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 31 độ.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp xu hướng duy trì và còn có khả năng hoạt động mạnh dần.
Với quá trình hội tụ gió Tây Nam mạnh mẽ nên hầu khắp các tỉnh thành Nam Bộ.
Nhiều mây, mưa rông xảy ra ở nhiều nơi.
Người dân cần đề phòng với các hiện tượng là tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong mưa rông.
Với nhiệt độ là từ 23 đến 32 độ.
bản tin một trăm mười ba online lúc mười năm h đến đây cũng xin được kết thúc